Tại Bình Phước, Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và trại giam Tống Lê Trân ở Bình Phước.
Vừa tổ chức diễn đàn khởi nghiệp chắp cánh tương lai cho gần 400 phạm nhân nữ.
Đang chấp hành án phạt tù tại trại giam này.
Tại diễn đàn, các phạm nhân đã sôi nổi tham gia các phần thi như xử lý tình huống khởi nghiệp.
Trò chơi đuổi hình bắt chữ và hướng dẫn xây dựng ý tưởng khởi nghiệp.
Ban tổ chức đã đưa ra các tình huống giả định là những khó khăn, thử thách thường xảy ra.
Khi phạm nhân nữ mãn hạn tù được trở về với cuộc sống đời thường.
Qua các tình huống giả định, các phạm nhân nữ đưa ra các giải pháp của mình.
Hình dung được những thử thách khó khăn để định hướng cho tương lai của mình sau tái hòa nhập cộng đồng.
Chúng tôi tổ chức cái sự kiện này ở tại trại giam Tống Lê Chân ở Bình Phước.
Nơi mà có một cái phân trại dành cho nữ.
Và chúng tôi mong muốn là sau.
Cái đợt truyền thông này thì chị em nữ phạm nhân đang chấp hành án phạt tù ở trại giam.
Sẽ có một cái nhận thức đầy đủ hơn về cái trách nhiệm của mình.
Cải tạo tốt hơn và cũng bắt đầu có những cái suy nghĩ để chuẩn bị cho cái cuộc sống của mình.
Khi mà chấp hành xong án phạt tù trở về gia đình, trở về các cái địa phương.
Theo chia sẻ của đại diện Cục 8, Bộ Công an.
Khi vướng vào vòng lao lý thì ai cũng sẽ gặp phải những khó khăn.
Tuy nhiên là người phụ nữ khi vướng vào lao lý thường gặp áp lực xã hội cao hơn nam giới.
Chính vì vậy, diễn đàn hướng tới mục đích trang bị cho các nữ phạm nhân sự tự tin.
Các kỹ năng sống, kỹ năng tìm kiếm việc làm sau khi mãn hạn tù để trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Gần đây nhất là ngày 28 tháng 12 năm 2000.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã ký một cái thông tư số.

Là hướng dẫn việc học nghề, hỗ trợ học nghề, vay vốn, giải quyết việc làm đối với người chấp hành xong án tù.
Trong đó có cả phạm nhân nữ.
Thì tôi nghĩ rằng nhân cái cơ hội này thì rất mong rằng là các cái sở lao động thương binh xã hội.
Các địa phương là với phạm vi trách nhiệm của mình.
Thì căn cứ vào cái nghị định, cái thông tư số 44 của Bộ Lao động Thương binh Xã hội đó.
Thì cần phải thể chế bằng các cái quy định cụ thể của địa phương để tạo điều kiện hỗ trợ giúp đỡ.
Đặc biệt đối với phụ nữ khi trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Tại diễn đàn, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát thi hành án và hỗ trợ tư pháp yêu cầu.
Trong thời gian tới, trại giam Tống Lê Trân cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho các phạm nhân.
Đặc biệt là tuyên truyền về pháp luật cho các phạm nhân sắp được mãn hạn tù.
Cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Ý nghĩa để giúp phạm nhân nữ có thêm niềm tin vào cuộc sống.